Nguyên Phó phòng Kế toán Thống kê Tài chính Tisco. 7. Uông Sĩ Bính, nguyên Phó phòng Kế toán Thống kê Tài chính Tisco.
Nguyễn Văn Tráng, nguyên Ủy viên Ban Kiểm soát VNS.
Đặng Thúc Kháng, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị, kiêm trưởng ban kiểm soát VNS.
Riêng bị can Đặng Thúc Kháng áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt tạm giam.
Đồng thời, có 5 bị can bị khởi tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Gồm 1. Lê Phú Hưng, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị VNS.
Nguyễn Minh Xuân, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị VNS.
Nguyễn Trí Dũng, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị Tisco.
Hoàng Ngọc Diệp, nguyên ủy viên Hội đồng Quản trị Tisco.
Đoàn Thu Trang, nguyên ủy viên Hội đồng Quản trị Tisco.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đúng quy định pháp luật.
Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đang làm rõ vụ việc một đối tượng cố tình điều khiển mô tô đâm cán bộ.
Trong tổ công tác công an tỉnh Lâm Đồng khi đang làm nhiệm vụ, khiến cho cán bộ này bị thương.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 23 h 30 phút tối ngày 11 tháng 12.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ, tổ công tác công an tỉnh Lâm Đồng phát hiện đối tượng Ninh Hồng Nghĩa sinh năm 1994.
Ngụ tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đi xe mô tô có dấu hiệu vi phạm nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, đối tượng này đã tăng tốc đâm thẳng vào tổ công tác, hậu quả là một cán bộ bất tỉnh tại chỗ.
Tại cơ quan công an, Ninh Hồng Nghĩa khai nhận vào tối cùng ngày, Nghĩa đi phượt cùng nhóm bạn từ Biên Hòa lên Đà Lạt.
Khi gặp đoàn công tác do không có giấy phép lái xe, sợ bị lập biên bản xử lý cho nên Nghĩa đã cố tình vượt chốt.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục được công an huyện Di Linh điều tra làm rõ.
Một nhóm đối tượng chuyên dùng thiết bị phá sóng gây ra hàng chục vụ trộm cắp xe máy.
Trên địa bàn nhiều tỉnh vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ xử lý.
Nhóm này gồm Trần Văn Hùng 28 tuổi, Nguyễn Văn Thanh 23 tuổi, đều trú tại xã Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Phạm Văn Hà, 30 tuổi, trú ở tỉnh Nghệ An và Trần Văn Tuấn, 31 tuổi, trú ở tỉnh Bình Phước.
Nhóm này do đối tượng Hùng cầm đầu.
Các đối tượng khai nhận vì cần tiền tiêu xài cá nhân và sử dụng ma túy cho nên hàng ngày.
Bốn đối tượng đã điều khiển hai chiếc xe máy đi tìm người dân để xe máy sơ hở nhằm trộm cắp.
Sau đó các đối tượng đã gửi hai chiếc xe máy phương tiện đi lại tại các điểm giữ xe công cộng.
Và tháo biển số của bốn chiếc xe vừa trộm cắp, gắn biển giả, lắp thiết bị phá sóng định vị.
Rồi điều khiển xe về tỉnh Bình Phước để tiêu thụ.
Các đối tượng thường nhắm đến những chiếc xe máy tay ga có giá trị.
Bước đầu, cơ quan công an cũng làm rõ nhóm này đã gây ra trên 30 vụ trộm cắp xe máy.
Ở các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắc, Đắk Nông và Lâm Đồng trị giá trên 400 triệu đồng.
Và hiện nay vụ việc đang tiếp tục được cơ quan công an điều tra mở rộng.
Truy bắt những đối tượng có liên quan đến đường dây trộm cắp xe máy liên tỉnh này.
Thưa quý vị, càng gần đến thời điểm cuối năm thì hoạt động của các loại tội phạm.
Lại càng có diễn biến phức tạp, nhất là tội phạm cướp tài sản.
Các đối tượng lợi dụng sự sơ hở chủ quan của người dân trong việc tự bảo quản tài sản.
Để gây án một cách manh động và liều lĩnh.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau của nhóm phóng viên ANTV tại Đồng Nai.
Đây là nhóm đối tượng Phạm Văn Đồng, 19 tuổi, Vũ Huỳnh Minh, 16 tuổi.
Đoàn Quốc Huy, 17 tuổi, cùng ngụ tại thành phố Biên Hòa và Nguyễn Hồng Gia Bảo, 17 tuổi.
Đều ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh, vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Các đối tượng khai nhận khi lên kế hoạch phạm tội, chỉ.
Nhắm đến phụ nữ điều khiển xe máy vào ban đêm trên một số tuyến đường vắng thuộc thành phố Biên Hòa.
Và huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Theo cán bộ điều tra, đây là nhóm đối tượng cực kỳ nguy hiểm, manh động và liều lĩnh.
Chỉ trong một thời gian ngắn, nhóm này liên tiếp dùng dao tấn công, khống chế.
Gây ra nhiều vụ cướp tài sản của các phụ nữ trên địa bàn, gây tâm lý lo lắng, bất an cho người dân.
Điển hình vào đêm ngày 16 tháng 9, tại đường nội bộ khu phố 11, phường Tân Phong.
Chị Hồ Thị Hoài Ân, 17 tuổi, ngụ tại huyện Nhơn Trạch, đang đi xe máy.
Bị nhóm của Đồng đuổi theo áp sát và đạp chị ngã xuống đường.
để cướp chiếc xe máy.
Khi nạn nhân cố giữ chiếc xe lại, liền bị chúng dùng dao đâm vào bàn tay.
Buộc chị phải buông tay để cướp xe máy tẩu thoát.
Sau khi cướp được xe, nhóm này đã giấu xe tại một khu đất trống thuộc phường Bửu Hòa.
Thành phố Biên Hòa.
Tuy nhiên, chiếc xe máy đã được người dân phát hiện báo công an.
Toàn bộ hành vi cướp của nhóm nghi can được camera an ninh của người dân quay lại.
Mạng xã hội đăng tải gây bức xúc dư luận.
Cái kết quả điều tra.
Đối với nhóm đối tượng cướp tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Và các địa bàn lân cận vừa qua.
Thì thấy nổi lên cái thủ đoạn của các đối tượng là thường là.
Các đối tượng đi từ khoảng từ 4 đến 5 đối tượng trong đêm khuya.
Từ khoảng sau 23 giờ đêm cho đến 5 giờ sáng.
Các đối tượng thường đi vào những các khu vực, các con đường vắng vẻ.
Nhằm tìm kiếm những người dân sơ hở đi một mình vào đêm khuya.
Để tấn công và cướp xe mô tô.
Thì qua cái vụ việc này thì cảnh báo với người dân là đề nghị là.
Hạn chế đi một mình vào đêm khuya.
Nếu như có việc cần thiết lắm đi vào đêm khuya thì nên đi.
Phải đi từ 2 đến 3 người trở lên.
Bên cạnh sự nỗ lực của cơ quan chức năng.
Bản thân mọi người dân đều phải tự nâng cao ý thức cảnh giác.
Trong việc bảo vệ tài sản của chính mình khi tham gia giao thông.
Nhất là phụ nữ điều khiển xe.
Máy mang nhiều tài sản khi đi vào những khu vực đường vắng.
Ban đêm ít người qua lại.
Vì đây là điều kiện thuận lợi cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Cướp tài sản.
Thưa quý vị, các số báo ra trong ngày đầu tuần thì sẽ có thông tin gì nổi bật?
Ngay bây giờ mời quý vị cùng điểm báo với biên tập viên Thu Trang.
Xin cảm ơn chị Đinh Hạnh.
Vâng thưa quý vị, mục phòng chống diễn biến hòa bình trên báo Công an Nhân dân.
Số ra đầu tuần có đăng tải bài viết có nhan đề lại tiếp diễn kịch bản giải thưởng nhân quyền.
Nội dung bài viết đề cập đến việc theo thông tin được các hội nhóm đăng tải.
Vừa qua, Tổ chức Mạng lưới Nhân quyền Việt Nam đã tiến hành trao cái gọi là.
Giải thưởng Nhân quyền Việt Nam cho Nguyễn Năng Tính, Nguyễn Văn Hóa.
Ở một diễn biến khác, Việt Tân cũng tích cực truyền bá về cái gọi là.
Giải thưởng nhân quyền Lê Đình Lượng.
Có lẽ chưa bao giờ chúng ta lại được chứng kiến một sự nở rộ.
Của các giải thưởng núp bóng nhân quyền như hiện nay.
Bài viết nêu rõ mạng lưới nhân quyền Việt Nam thực chất chỉ là một tổ chức bất hợp pháp.
Do các đối tượng chống phá nhà nước Việt Nam lập ra.
Núp dưới chiêu bài tự do dân chủ nhân quyền, tổ chức này đã đạo diễn.
Không ít hoạt động chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Thực tế, việc trao giải thưởng chỉ là một vở kịch để đánh bóng tên tuổi.
Và giúp sức về mặt tinh thần cũng như vật chất cho các đối tượng chống đối trong nước.
Không ít người dân đã bị đánh lừa và lầm tưởng vào những thông tin được các đối tượng gieo giao.
Việc này đã gây ra những hệ lụy vô cùng xấu.
Còn báo Lao động số ra ngày đầu tuần có đăng tải bài viết với nhan đề.
Tp hcm không tổ chức hội đồng nhân dân cấp quận phường, tăng cường giám sát, chống lạm quyền.
Nội dung bài viết có đề cập đến mô hình chính quyền đô thị tại tp hcm.
Sẽ được thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Theo nghị quyết về tổ chức chính quyền đô thị tại tp hcm.
Được Quốc hội thông qua vào ngày 16 tháng 11.
Với việc không tổ chức hội đồng nhân dân quận phường.
Mô hình chính quyền đô thị được kỳ vọng giúp cho bộ máy hành chính của tp hcm.
Được tinh gọn, hoạt động hiệu quả.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra là việc giám sát chống lạm quyền.
Ở những nơi không còn tổ chức hội đồng nhân dân sẽ được thực hiện như thế nào?
Là vấn đề đang được dư luận quan tâm.
Ông Phạm Đức Hải, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hcm cho biết.
Để thực hiện giám sát chống lạm quyền.
Quốc hội cho phép tp hcm tăng lên 19 đại biểu chuyên trách Hội đồng Nhân dân.
Với 19 đại biểu chuyên trách, mỗi đại biểu sẽ thực hiện chuyên trách giám sát một quận.
Với các quyết định đầu tư công trung hạn 5 năm, dự toán thu chi ra sao?
Đều do Hội đồng Nhân dân tp quyết định.
Bởi vậy, cơ chế giám sát vẫn được thực hiện đầy đủ.
Dù không còn hội đồng nhân dân cấp quận phường.
Đồng thời rút ngắn được thời gian quyết định công việc.
Vì khi đó ubnd cấp quận sẽ được phân cấp.
Còn trên báo Kinh tế Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Có đăng tải bài viết với nhan đề là không thể chấp nhận thái độ của Grab.
Tổng cục Thuế cho biết trong những ngày qua trên phương tiện truyền thông.
Xuất hiện ý kiến của Grab về việc công ty tăng giá cước và tăng khấu trừ thuế.
Đối với lái xe từ hoạt động kinh doanh do tác động của Nghị định 126/2020 NDCP.
Theo Tổng cục Thuế, những phát ngôn này đã tạo ra dư luận.
Và cách hiểu không đúng về pháp.
Luật của nhà nước về chính sách thuế, do đó yêu cầu công ty trách nhiệm hiệu hạn Grab.
Thận trọng trong phát ngôn khi đưa ra lời giải thích với công luận và lái xe.
Về việc điều chỉnh tăng cơ cầu giá.
Nhiều chuyên gia giao thông này cho rằng thái độ của Grab đối với Tổng cục Thuế.
Cũng như Nghị định 126 là không thể chấp nhận được.
Đồng thời nhấn mạnh sự ra đời của Nghị định 126 là cần thiết để ngăn chặn.
Việc thất thoát nguồn thu từ thuế của nhà nước đối với những mô hình kinh doanh mới.
Đồng thời mang lại sự công bằng bình đẳng về chính sách của nhà nước.
Đối với các loại hình vận tải.
Đây là chính sách về thuế quan trọng và các doanh nghiệp buộc phải tôn trọng và tuân theo.

Các tập truyện, giúp khách tham quan tìm hiểu hai dòng chảy nghệ thuật song song ở thời điểm đó.
Chương trình trưng bày do quán sách Mùa Thu phối hợp với những nhà sưu tập thực hiện.
Ở những tập truyện, đặc biệt giai đoạn 1945, các nhà xuất bản, nhà làm sách.
Ưa chuộng dùng hình ảnh tranh bản gỗ để minh họa cho tác phẩm.
Do đó, sự phát triển song song của văn học và hội họa được thể hiện rõ.
Qua các tác phẩm triển lãm.
Không gian đường sách cho khách tham quan chiêm ngưỡng phụ bản tranh khắc gỗ.
Do những danh họa Việt Nam thực hiện, đặc biệt thế hệ xuất thân.
Từ trường mỹ thuật Đông Dương có thể kể đến Nguyễn Gia Trí, Tôn Ngọc Vân.
Trần Văn Cẩn, Lê Văn Đệ, Nguyễn Tường Lân, Nguyễn Văn Tị, Nguyễn Đỗ Cung, Lương Xuân Nhị.
Cảm xúc thật nhất đến từ những cuốn sách gốc được các nhà sưu tập lưu trữ cẩn thận.
Như cuốn Tóc chị Hoài của Nguyễn Tuân xuất bản năm 1943, phụ bản tranh của họa sĩ Nguyễn Gia Trí.
Hay cuốn Chùa Đàn, Cung của Nguyễn Tuân, xuất bản năm 1946, phụ bản tranh của họa sĩ Nguyễn Tiến Chung.
Với đặc thù triển lãm ngoài trời không quản lý hiện vật, chương trình diễn ra trong 2 ngày cuối tuần.
Song ban tổ chức đang dự kiến mở các không gian tương tự với quy mô và chủ đề linh hoạt.
Chuyển qua tin tức từ các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Hơn một tháng nay, đàn chim te vàng với số lượng hơn 50 con đã di cư về vườn quốc gia Tràm Chim.
Ở huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp để sinh sống và tìm thức ăn.
Đây là loài chim đặc biệt quý hiếm có tên trong sách đỏ thế giới và có nguy cơ tuyệt chủng rất cao.
Thuộc nhóm động vật cấm săn nuôi, săn bắt, kinh doanh với mọi hình thức.
Đàn chim te vàng này tập trung ở khu A1 hàng ngày vào buổi sáng và buổi chiều.
Đàn te vàng bay đến các khu vực lung rọc để tìm thức ăn, buổi trưa thường đậu trên bờ đê để tắm nắng.
Theo Trung tâm Bảo tồn và Phát triển sinh vật Vườn Quốc gia Tràm Chim.
Chim te vàng thường về đây sinh sống thành từng nhóm nhỏ từ 2 đến 5 cá thể.
Nhưng năm nay lần đầu tiên ghi nhận đàn chim te vàng về vườn quốc gia sinh sống với số lượng lớn.
Đây là tín hiệu đáng mừng, cho thấy công tác bảo tồn các loài chim nước đang được thực hiện khá tốt.
Chim te vàng là loài chim nước lông có màu xám, mỏ và chân có màu vàng.
Thường sống ở phía Bắc Trung Quốc, hàng năm di cư về phía Nam vào mùa đông.
Thời điểm này, các cơ sở chế biến dưa kiệu ở xã Phú Hiệp, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Đang tất bật sản xuất, chuẩn bị cung ứng cho thị trường Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Giá nguyên liệu củ kiệu năm nay không tăng nên giá dưa kiệu vẫn giữ mức ổn định.
Hiện toàn xã Phú Hiệp có hàng chục cơ sở chế biến dưa kiệu, các cơ sở đang tăng nhịp độ sản xuất.
Bình quân mỗi cơ sở làm từ 50 đến 70 keo dưa kiệu thành phẩm một ngày, mỗi keo từ nửa ký đến 1 kg.
Giá bán tương ứng từ 60 đến 120 ngàn đồng một keo, tương đương với năm rồi, mặc dù giá nhân công năm nay tăng hơn.
Kiệu Phú Hiệp vừa được Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ công nhận nhãn hiệu hàng hóa.
Không chỉ có tiếng về vị ngon mà còn đảm bảo an toàn chất lượng sản phẩm.
Còn tại Cà Mau, những ngày này, các cơ sở sản xuất bánh phồng tôm trên địa bàn huyện Ngọc Hiển.
Đang tất bật sản xuất để phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng tăng mạnh vào cuối năm.
Với nhãn hiệu tập thể bánh phồng tôm mũi Cà Mau ngày càng khẳng định uy tín chất lượng.
Và được người tiêu dùng khắp nơi tin tưởng chọn mua sản phẩm.
Nguyên liệu chế biến được chọn từ tôm vuông tự nhiên tươi sống nên hương vị bánh luôn đậm đà.
Hiện nay một số cơ sở còn sáng tạo chế biến ra bánh phồng cua, bánh phồng hàu, bánh phồng chuối.
Bánh phồng khoai môn đã góp phần đa dạng hóa sản phẩm và khai thác thế mạnh của địa phương.
Dịp Tết sắp đến, các cơ sở dự kiến sản xuất khoảng 30 tấn bánh phồng tôm để đáp ứng các đơn đặt hàng.
Tùy vào loại bánh có giá giao động từ 100 đến 200 ngàn đồng một kg.
Thưa quý vị, tình trạng ùn tắc và tai nạn giao thông ở thành phố Hồ Chí Minh những năm gần đây đã trở nên nghiêm trọng.
Ngoài việc hạ tầng chưa theo kịp với lượng phương tiện phát triển nhanh chóng.
Thì còn phải kể đến ý thức tham gia giao thông của một bộ phận người dân chưa cao.
Dự án giao thông vận tải trí tuệ nhân tạo AI đang được Thành phố Hồ Chí Minh quan tâm và kỳ vọng là giải pháp kéo giảm tình trạng này.
Theo lộ trình đến năm 2025, tp hcm sẽ hoàn thành dự án phủ sóng hơn 10.000 camera giám sát trên khắp địa bàn.
Hiện nay đã có nhiều camera thông minh sử dụng công nghệ trí tuệ nhân tạo được lắp đặt phục vụ.
Cho việc giám sát giao thông.
Với hệ thống này, việc theo dõi nắm bắt mật độ phương tiện sẽ trở nên đồng bộ và dễ dàng hơn.
Từ đó nhiều kịch bản để điều tiết giao thông được đề ra như hạn chế phương tiện theo khung giờ.
Từng tuyến đường hay mỗi khu vực.
Cơ quan chức năng sẽ dễ dàng áp dụng kịch bản đó để quyết định thời gian trên bằng đèn hiệu.
Hoặc điều động lực lượng cảnh sát giao thông tới hiện trường phân luồn.
Qua đưa hệ thống vào vận hành thì nó cũng giúp cho công việc trong công tác giám sát.
Giúp cho việc tổ chức điều hành giao thông nó được hiện đại hơn, nhanh chóng hơn.
Nó giúp cải thiện cho người thực trực giám sát nó sẽ được nhẹ nhàng hơn.
Chẳng hạn như là mình có 40 cái điểm camera mình giám sát tự động.
Là khi có những sự cố như là tai nạn hay là ùn tắc hay là xe dừng hay là xe đi ngược chiều.
Thì hệ thống nó sẽ báo một cách nhanh chóng cho người giám sát giao thông.
Trên một khối lượng camera lớn đưa về trung tâm thì nó nhanh chóng hơn.
Và sau đó thì nhân viên vận hành sẽ biết được hành vi và sẽ thông tin liền.
Nên các lực lượng phối hợp để xử lý sự cố một cách nhanh chóng hơn.
Tại buổi hội thảo quốc tế về ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Do Sở Giao thông Vận tải tp hcm, Viện Nghiên cứu Công nghệ Asian tại Việt Nam phối hợp tổ chức.
AI được nhiều chuyên gia, nhà khoa học quốc tế đánh giá hiệu quả cao không chỉ trong điều hành tổ chức giao thông.
Lĩnh vực logistics mà còn nhiều lĩnh vực khác nhờ vào khả năng xử lý ảnh và các dữ liệu cực lớn một cách nhanh chóng.
AI có khả năng nhận diện khuôn mặt nên sẽ hỗ trợ về mặt an ninh rất tốt.
Khi đưa AI vào, người dân khi đi ngoài đường sẽ không cần phải mang theo giấy tờ tùy thân.
Vì AI sẽ nhận diện được bạn, do đó nếu ai gây mất an ninh thì cơ quan chức năng sẽ có thể phát hiện được.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những là một thành phố mà gọi là cơ bản là tiên phong và đi đầu trong cái việc mà ứng dụng cái công nghệ AI.
Trong quản lý kết cấu hạ tầng giao thông cũng như là liên quan đến quản lý phương tiện và vận tải.
Thì cái mô hình ở đây là mới mẻ và cũng đã được Thành phố Hồ Chí Minh là nghiên cứu và học hỏi từ những cái nước phát triển.
Thì đây là một cái hướng mà mình cho rằng là một số thành phố khác cũng sẽ tham khảo và cũng sẽ áp dụng trong thời gian tới.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng nhận định việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào giao thông vận tải.
Chỉ có thể giúp điều chỉnh điều tiết giao thông, hỗ trợ kéo giảm tai nạn và hạn chế ủng tắc.
Để căn cơ thì vấn đề hạ tầng tại tp hcm phải được phát triển nhiều hơn nữa.
Về con người cũng cần nâng cao trách nhiệm tuân thủ các quy định của luật giao thông.
Vừa rồi là những tin tức của Sáng Phương Nam.
Còn bây giờ xin mời quý vị tiếp tục theo dõi những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Trường điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn. Va chạm giao thông là điều không ai mong muốn, thế nhưng cách mỗi người chúng ta ứng xử sau va chạm lại làm nên một văn hóa giao thông xấu hay đẹp.
Đó là do mỗi người.
Hãy cùng chúng tôi theo dõi đoạn clip ngắn ngay sau đây.
Và chắc chắn là quý vị và các bạn sẽ bất ngờ với cách xử lý tình huống của hai cô gái này. Thưa quý vị, sau mỗi va chạm thì nếu ai cũng có thể kiềm chế được cảm xúc cá nhân, ứng xử văn minh thì sẽ khiến cho những va chạm giao thông sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Và thưa quý vị, cũng nhằm đảm bảo an toàn giao thông thì một quy định học và sát hạch lái xe sẽ có thêm một quy định mới có thể được áp dụng từ đầu năm tới.
hãy cùng chúng tôi theo dõi và hẹn gặp lại